Loại virus gây bệnh tử vong cao hơn COVID-19, chưa có vaccine và thuốc chữa nguy hiểm như thế nào?
Giới chức bang Kerala, miền Nam Ấn Độ đang ra sức truy vết tiếp xúc sau khi một cậu bé 12 tuổi ở đây tử vong.
Chỉ vài ngày sau khi được phát hiện nhiễm virus Nipah.
Đây là một loại virus tuy không lây lan nhanh như virus SARS-CoV-2 nhưng thời gian ủ bệnh lâu, chưa có thuốc đặc trị.
Theo truyền thông địa phương, cậu bé nhập viện cách đây hơn một tuần trong tình trạng sốt cao và đã tử vong hôm 5 tháng 9.
Hai nhân viên y tế tiếp xúc với bệnh nhi này cũng có các triệu chứng bệnh. Họ đã được nhập viện và lấy mẫu máu để xét nghiệm.
Khu vực xung quanh nhà cậu bé đã được phong tỏa.
Bang Tamil Nadu lân cận cũng trong tình trạng báo động cao khi có bất kỳ trường hợp nghi ngờ nào bị sốt.
Đây là lần thứ hai trong vòng 3 năm một đợt bùng phát virus Nipah xuất hiện ở Kerala.
Bang này đang phải đối mặt với tình trạng COVID-19 nghiêm trọng khi chiếm tới 68% trong số khoảng 40.000 ca mắc mới của Ấn Độ mỗi ngày.
Giống như virus SARS-CoV-2, Nipah là một loại virus lây truyền từ động vật sang người.
Sự lây truyền thường xảy ra khi con người tiếp xúc trực tiếp với động vật hoặc thông qua việc tiêu thụ thực phẩm bị nhiễm bệnh.
Nhưng các nhà khoa học cũng ghi nhận một số lượng lớn các ca nhiễm virus Nipah lây từ người sang người.
Trong đó loài dơi ăn quả thuộc họ Petrodolidae là loại động vật mang mầm bệnh tự nhiên của Nipah.
Chúng có khả năng truyền virus cho các động vật khác bao gồm lợn, chó, mèo, dê, ngựa và cừu.
Người bị nhiễm bệnh thường bị sốt và đau đầu trong khoảng từ 3 đến 2 tuần rồi ho, đau họng và gặp các vấn đề về hô hấp.
Tình trạng sau đó tiến triển nhanh chóng, dẫn đến sưng tấy trong các tế bào não, gây buồn ngủ, lú lẫn, có thể hôn mê và tử vong.
Hiện vẫn chưa có thuốc chữa hoặc vaccine cho virus Nipah, bệnh nhân chỉ được chăm sóc y tế hỗ trợ.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, có tới 75% ca nhiễm virus Nipah tử vong.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong của người nhiễm virus SARS-CoV-2 vào khoảng 2%.
Virus Nipah này cũng được nhận định là ít lây nhiễm hơn virus SARS-CoV-2, nhưng tỷ lệ tử vong cao hơn nhiều.
Thời gian ủ bệnh lên đến 45 ngày và có khả năng lây nhiễm cho nhiều loại động vật khác nhau.
Điều đó khiến Nipah gây lo ngại đáng kể cho các nhà dịch tễ học đang cố gắng dự đoán và ngăn chặn đại dịch tiếp theo.